Sau 5 ngày xét xử và nghị án, chiều nay ngày 21 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt 12 bị cáo trong vụ án thông thầu xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng theo quy định tại Điều 222 khoản 3 Bộ Luật Hình sự.
Theo đó, tòa đã tuyên phạt 5 bị cáo, nguyên cán bộ lãnh đạo Bệnh viện Tim Hà Nội, gồm Nguyễn Quang Tuấn, nguyên giám đốc, chủ tịch Hội đồng mua sắm bệnh viện, 3 năm tù; Nguyễn Thị Dung Hạnh, nguyên kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán, 2 năm tù; Hoàng Thị Ngọc Hưởng, nguyên phó giám đốc, Đoàn Trọng Bình và Nghiêm Tuấn Linh đều nguyên là phó trưởng phòng vật tư y tế.
Cùng bị phạt 2 năm 6 tháng tù. Ba bị cáo thuộc công ty cổ phần thiết bị y tế Hoàng Nga chịu mức án từ 2 năm đến 3 năm 6 tháng tù. Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng tuyên các bị cáo khác có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với hai đối tượng có liên quan đến công ty Việt Á tham ô gần 1 tỷ đồng.
Đó là Trần Thị Nguyên Hằng.
Nhân viên CDC Đắk Lắc và Đinh Lê Lê Na, nhân viên của công ty Việt Á. Lợi dụng chức vụ quyền hạn, Hằng đã thỏa thuận với Na đã lập khống phiếu giao hàng.
Sau khi tính toán, công ty Việt Á chuyển khoản để Na trả lại cho Hằng gần 1 tỷ đồng.
Trước đó, Hàng Na cùng 4 bị can khác tại CDC Đắk Lắk đã bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại tỉnh Hưng Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can về tội.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Trước đó, ngày 11 tháng.
Bốn năm 2023, tại đoạn đường quốc lộ 39 thuộc địa phận thôn Liêu Hạ, xã Tân Lập, huyện Yên Mỹ.
Công an huyện Yên Mỹ kiểm tra phát hiện Vũ Văn Thắng và một người dân chú huyện Ân Thi đang giao dịch cho vay lãi nặng.
Cụ thể, trước đó, Thắng cho người này vay 80 triệu đồng với lãi suất 5 đồng một triệu một ngày.
Giờ gặp Thắng để trả 7,5 triệu đồng tiền lãi thì bị phát hiện.
Cơ quan công an đã xác định nguồn gốc số tiền.
Thắng cho vay là tiền của Nguyễn Ngọc Gắng, người địa phương.
Gắng và Thắng cho người dân trên vay 5 lần với tổng số tiền 290 triệu đồng, lãi suất 5 đồng một triệu một ngày.
Số tiền thu lợi bất chính từ việc cho vay trên 100 triệu đồng.
Một vụ vận chuyển thuốc lá nhập lậu vừa bị công an huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào lúc 10 h 50 phút ngày 20 tháng 4 trên tuyến dt 842 thuộc địa phận ấp An Thọ.
Xã An Phước, huyện Tân Hồng, công an huyện Tân Hồng phát hiện xe mô tô mang biển số 67 L ba.
Do đối tượng Nguyễn Văn Vui, chú thành phố Cần Thơ điều khiển, có vận chuyển 1.450 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản vụ việc, tạm giữ phương tiện, tăng vật có liên quan và xử lý theo quy định pháp luật.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa ban hành kế hoạch từ nay đến hết ngày 15 tháng 7 năm 2023 sẽ tiến hành kiểm tra đột xuất.
Và kiểm tra định kỳ đối với các cơ sở chăn nuôi trên địa bàn.
Theo kế hoạch được ban hành, lực lượng chức năng sẽ tổng kiểm tra việc chấp hành pháp luật về bảo vệ môi trường.
Đối với 9.832 cơ sở chăn nuôi gia súc, gia cầm đang hoạt động trên địa bàn tỉnh.
Bao gồm các cơ sở đã được cấp thủ tục môi trường, các cơ sở chưa được cấp thủ tục môi trường, cơ sở chăn nuôi quy mô nông hộ.
Cụ thể, sẽ kiểm tra 162 cơ sở chăn nuôi thuộc thẩm quyền phê duyệt kết quả thẩm định.
Báo cáo đánh giá tác động môi trường, cấp giấy phép môi trường hoặc hồ sơ tương đương của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Hai trăm linh cơ sở chăn nuôi thuộc thẩm quyền quản lý của Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Và 8.470 cơ sở chăn nuôi nông hộ quy mô hộ gia đình đang hoạt động.
Hiện nay tỉnh Đồng Nai hiện có 1.457 cơ sở chăn nuôi tập trung và 22.298 cơ sở chăn nuôi nông hộ nhỏ lẻ.
Với hai loại vật chủ lực là lợn và gà.
Đây cũng là thời gian cao điểm mà thành phố đón khách du lịch.
Công tác giả soát, kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm tại các nhà hàng, khách sạn, cơ sở kinh doanh ăn uống.
Chợ truyền thống cũng được tăng cường hơn, góp phần đảm bảo an toàn môi trường du lịch của thành phố.
Chợ Phước Mỹ, quận Sơn Trà. Định kỳ mỗi tháng, ban quản lý các chợ quận Sơn Trà tiến hành lấy mẫu test nhanh các mặt hàng giò chả và thực phẩm tinh bột.
Việc lấy mẫu ngẫu nhiên như thế này sẽ tầm soát được nguy cơ sử dụng hàng the, phọc môn.
Đây là những chất độc hại ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Thường xuyên sử dụng cái bộ kit xét nghiệm nhanh thực phẩm của Bộ Công an cung cấp để test các thực phẩm tại chợ trong năm.

Trong quá trình chuẩn bị rất là chu đáo thế này thì có thể là hạn chế tối thiểu các cái nguy cơ đối với khách du lịch.
Tại Đà Nẵng đã từng xảy ra nhiều trường hợp du khách ngộ độc theo đoàn phải nhập viện điều trị.
Do đó, ngoài sự vào cuộc của các lực lượng chức năng, mỗi cơ sở kinh doanh cần tự nâng cao ý thức.
Về tầm quan trọng của vệ sinh an toàn thực phẩm để du khách đến với thành phố yên tâm về chất lượng dịch vụ tại đây.
Để đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản của nhân dân, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành công văn về việc kiểm soát, kiểm tra giả soát an toàn sử dụng điện.
An toàn phòng cháy chữa cháy trong quản lý sử dụng điện trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội chủ trì phối hợp với Sở Công Thương.
Và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tổng kiểm tra, ra soát việc ký hợp đồng mua bán điện.
Hiện trạng, mục đích sử dụng điện của khách hàng, hướng dẫn khách hàng sử dụng điện an toàn.
Và phòng cháy chữa cháy trong sử dụng điện, xử lý vi phạm ngừng giảm mức cung cấp điện.
Đối với các trường hợp không đủ điều kiện, sử dụng điện không an toàn, sử dụng điện sai mục đích.
Việc tổng kiểm tra xong trước ngày 20 tháng 6. Ubnd các quận, huyện, thị xã chủ trì phối hợp sở xây dựng.
Xử lý rứt điểm công trình xây dựng trái phép, sai phép trên đất nông nghiệp, công nghiệp, lâm nghiệp.
Chờ triển khai dự án hành lang thoát lũ, hành lang bảo vệ lưới điện, chỉ đạo các lực lượng chức năng giám sát chặt chẽ.
Không để cơ sở công trình đã bị đình chỉ hoạt động do vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy vẫn hoạt động.
Cục Hàng không Việt Nam vừa quyết định áp dụng biện pháp kiểm soát an ninh hàng không tăng cường cấp độ 1.
Tại các cảng hàng không, sân bay trong dịp nghỉ lễ từ ngày 29 tháng 4.
Đến hết ngày 3 tháng 5.
Cụ thể tại các cảng hàng không sân bay Nội Bài, Đà Nẵng, Tân Sơn Nhất, Phú Quốc, Cam Ranh.
Và các cơ sở cung cấp dịch vụ bảo đảm hoạt động bay tại các khu vực, các cảng hàng không.
Đối với các cảng hàng không, cơ sở cung cấp dịch vụ bảo đảm hoạt động bay, cơ sở cung cấp dịch vụ hàng không khác.
Thì thực hiện tăng cường đảm bảo an ninh hàng không như cấp độ 1, nhưng không cần tăng cường quân số trực bổ sung.
Đồng thời các cảng hàng không thông báo nội dung trên đến các doanh nghiệp cung cấp.
Dịch vụ hàng không, các hãng hàng không nước ngoài hoạt động tại cảng hàng không sân bay.
Trường hợp có vụ việc đột xuất, các đơn vị báo ngay khi phát hiện vụ việc theo quy định.
Về công tác thông tin, báo cáo hành vi can thiệp bất hợp pháp và vụ việc vi phạm an ninh hàng không.
Trường hợp cần xác minh, làm rõ vụ việc nếu có, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu Phòng An ninh Hàng không.
Trực tiếp liên hệ đến các cơ quan đơn vị, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các cơ quan đơn vị.
Triển khai các biện pháp kiểm soát an ninh hàng không tăng cường phù hợp theo quy định.
Trong một diễn biến liên quan, Cục Hàng không Việt Nam cũng vừa ban hành chỉ thị tăng cường các giải pháp.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ và cao điểm hè năm 2024.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế.
Phương Nam. Thưa quý vị, từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 4, người dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ có cơ hội thưởng thức hơn 350 món ăn thức uống đặc trưng vùng miền.
Trong chương trình lễ hội văn hóa ẩm thực Món ngon 2023 diễn ra tại khu du lịch Văn Thánh, quận Bình Thạnh.
Đây là lần thứ hai lễ hội được tổ chức, quy tụ 40 gian hàng đại diện cho các khách sạn, khu nghỉ dưỡng, nhà hàng 4 đến 5 sao.
hướng về việc xây dựng chi tiết hơn vào bộ quy tắc về thuần phong mỹ tục
Vệ thực vật. Điều này đặt ra nhiều thách thức đối với việc xuất khẩu sản phẩm trồng trọt của Việt Nam, thậm chí có thể dẫn đến nguy cơ bị dừng.

có những cái hành động là vi phạm thuần phong mỹ tục chẳng hạn
thì đó là những cái định tính

tuy nhiên để cái việc đấy nó hiệu quả

thì quyết định của họ phải là quyết định cuối cùng
Đấy nó hiệu quả thì chúng ta phải nhất trí với nhau ngay từ đầu rằng là trong trường hợp các bạn mà khiếu kiện lên một cái ban thẩm định cuối cùng như vậy thì quyết định của họ phải là quyết định cuối cùng. Thế thì.
Cái quy định mới đó sẽ giúp gọi như ban hành thành một cái hành lang.
Thành một cái khung chung để giúp cho mọi người có thể đi đúng hơn.
Và các doanh nghiệp cũng có thể tự tin trong câu chuyện là họ sử dụng những cái mô hình giải pháp mới.
Mà không lo vướng đến những cái vấn đề khác.
Hoặc là các cái bạn KOL, KOC hay là những cái bạn đối tác.
Họ triển khai thì họ cũng biết là thế thì mình nên như thế nào.
Và cái gọi là có những cái lằn ranh để họ biết được rõ cụ thể là.
Thế thì đâu là trắng, đâu là đen để họ có thể tránh.
Thì Dũng nghĩ đây chính là một cái tín hiệu rất là tích cực.
Trong quyết định của Bộ Thông tin và Truyền thông thì tháng 12.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cũng ban hành bộ danh sách whitelist.
Là danh sách doanh nghiệp được quảng cáo và danh sách blacklist doanh nghiệp không được quảng cáo.
Công bố trên cổng thông tin điện tử của bộ và trang thông tin điện tử của cục.
Quyết định lên danh sách này kỳ vọng minh bạch hơn cho cả khán giả người dùng về thị trường quảng cáo.
Đưa ra mức răn đe phù hợp cho người nổi tiếng khi truyền tải thông tin.
Thưa quý vị, những ngày qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận hơn 150 đơn tố cáo.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và công ty trách nhiệm hữu hạn Manulife Việt Nam.
Nhiều khách hàng cho biết họ chính là nạn nhân sập hố với chung kịch bản.
Tham gia sản phẩm đầu tư sinh lời cao, hợp tác giữa SCB và Manulife tặng kèm bảo hiểm nhân thọ.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Tất cả đơn tố cáo đều đề nghị điều tra, xử lý.
Các cá nhân, tập thể, công ty trách nhiệm hữu hạn Manulife Việt Nam.
Trụ sở tại tòa nhà Manulife, đường Hoàng Văn Thái, phường Tân Phú, quận 7.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, tức SCB.
Người dân cho rằng đã bị lừa đảo chiếm đoạt tiền khi gửi tiền tiết kiệm tại ngân hàng SCB.
Nhưng bị hô biến thành mua bảo hiểm nhân thọ của Manulife.
Đa phần những khách hàng này sau khi được nghe tư vấn về gói Tâm An đầu tư.
Sẽ mang lại lãi suất cao.
Hơn, khách hàng đã đồng ý làm hợp đồng với khoản đầu tư ban đầu là 100 triệu đồng một năm.
Tuy nhiên, trước những thông tin lùm xùm về hợp đồng lừa đảo.
Người khách hàng ngoài 70 tuổi này mới vỡ lẽ ra đây là hợp đồng bảo hiểm nhân thọ. Đều được tư vấn là ký giá trị hợp đồng ban đầu năm đầu rất là cao, ví dụ như là 100 triệu. Rồi qua năm thứ hai thì họ nói thì tư vấn là thôi giờ chú đóng giảm đi. Như vậy đây là một cái hình thức mà chiếm đoạt tiền của khách rất là tinh vi. Hiện nay tổng tiền mà tôi đóng riêng về bảo hiểm cho 3 năm là 113 triệu. Tôi coi trên cái app của Manulife trên Zalo thì giá trị nó chỉ giờ chỉ còn có 13 triệu thôi. Nhưng mà nếu tôi rút ra ngay bây giờ thì tôi bị.
Cái phí hoàn lại cũng tương ứng 13 triệu, có nghĩa là nếu thời điểm này tôi rút, tôi đóng hợp đồng thì 113 triệu tôi bây giờ chỉ là 0 đồng. Tương tự, anh Võ Sang Bảnh, ngụ thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Khoảng đầu tháng 8 năm
Vợ anh có đến SCB chi nhánh Bến Thành để đáo hạn và tiếp tục gửi tiền tiết kiệm.
Tại đây, nhân viên giao dịch của SCB tư vấn gói tiết kiệm ưu đãi Tâm An đầu tư với lãi suất cao hơn tiền gửi tiết kiệm.
Trong quá trình tư vấn, nhân viên không nói đây là hợp đồng bảo hiểm nhân thọ.
Đến nay, khách hàng không thể liên lạc được với nhân viên tư vấn SCB.
Trong khi đó, số tiền hơn 403 triệu đồng đang gửi tiết kiệm đến thời gian đáo hạn.
Lại chuyển sang sản phẩm Tâm An Đầu tư của Manulife và SCB.
Khi mà liên hệ nhân viên này thì nhân viên này báo nghỉ rồi, kêu cho một số điện thoại khác để liên hệ.
Khi liên hệ thì nhân viên phụ trách nó nói là hiện giờ bạn đó không phụ trách hồ sơ này nữa mà chuyển cho số điện thoại của một bạn nhân viên Manulife. Cái
Tầm khoảng một tháng trước khi mà mình tập hợp mình chứng cứ để mình làm đơn khiếu nại và giải quyết yêu cầu giải quyết.
Thì mình tìm lại cái Zalo của bạn này thì phát hiện là bạn đó đã khóa, không còn cái Zalo này.
không còn tồn tại nữa
Nhu cầu xử lý trách nhiệm nếu xác định có hành vi sai phạm trong lĩnh vực, nếu mà sai phạm trong hình sự thì đề nghị truy tố các hành vi các tổ chức cá nhân mà có sai phạm.
Còn riêng về trách nhiệm dân sự thì tôi yêu cầu Manulife và liên đới và lại SCB hoàn lại số tiền mà người nhà tôi đã gửi trong đây.
Thông tin chúng tôi vừa cập nhật, phía Manulife Việt Nam cho biết đang xem xét giải quyết các yêu cầu của những khách hàng này.
Một cách nghiêm túc, công bằng.
Và thỏa đáng. Đại diện doanh nghiệp cũng khẳng định không khoan nhượng cho bất cứ hành vi sai trái hoặc gian lận nào.
Và sẽ ngay lập tức chuyển đến cơ quan chức năng xử lý nếu phát hiện sai phạm.